Tối muộn ngày 27 tháng 12, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng ký ban hành kế hoạch ứng phó với biến thể Omicron trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tăng cường giám sát kiểm dịch tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Thực hiện nghiêm các quy định về kiểm dịch y tế quốc tế, đặc biệt yêu cầu hành khách nhập cảnh phải có xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Tăng cường việc kiểm soát giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính, việc khai báo y tế của hành khách nhập cảnh.
Đồng thời, tăng cường giả soát các hành khách nhập cảnh có tiền sử đến, về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan biến thể mới như khu vực Nam châu Phi.
Đối với các chuyến bay xuất phát hoặc có hành khách đến từ các quốc gia đang có sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Thì bắt buộc phải thực hiện cách ly tập trung đối với người nhập cảnh từ các quốc gia này.
Bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc COVID-19 trước đó. Đây là yêu cầu của kế hoạch.
Để phát hiện sớm sự xuất hiện của biến thể mới, thành phố Hà Nội yêu cầu lựa chọn ngẫu nhiên hoặc có chủ đích dựa vào kết quả điều tra dịch tễ các mẫu xét nghiệm RT-PCR.
Dương tính với SARS-CoV-2 để làm xét nghiệm giải trình tự gen đối với ca COVID-19 trong các nhóm sau: người nhập cảnh trong vòng 28 ngày.
Đặc biệt là người đi đến hoặc về từ các nước đã ghi nhận biến thể Omicron.
Người tái nhiễm covid mười chín có xét nghiệm rt pcr dương tính sau 2 tháng khỏi.
Bệnh, bệnh nhân trong các ổ dịch phức tạp có số mắc cao.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị triển khai vaccine phòng COVID-19 liều bổ sung, liều nhắc lại ngay từ tháng 12 năm 2021 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ưu tiên các đối tượng nguy cơ, tiếp tục rà soát trên địa bàn dân cư để vận động và tổ chức tiêm vaccine COVID-19 cho những người chưa tiêm đầy đủ, nhất là những người lớn tuổi có bệnh lý nền.
Trong trường hợp phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại thành phố, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng yêu cầu phải tập trung điều tra, truy vết, tìm nguồn lây lan ban đầu và người tiếp xúc gần để khẩn trương xử lý dập dịch, cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Tùy theo mức độ nguy hiểm về khả năng lây lan và gây bệnh nặng của biến thể Omicron được cập nhật, kịp thời triển khai các biện pháp kiểm soát dịch tương ứng như truy vết, cách ly tập trung nghiêm ngặt đối với F1, ông Chử Xuân Dũng chỉ đạo.
Hà Nội cũng yêu cầu các địa phương củng cố năng lực điều trị tại các tuyến y tế cơ sở, giảm tới mức thấp nhất tỷ lệ chuyển tầng, tỷ lệ tử vong do COVID-19.
Về giáo dục, thành phố Hà Nội yêu cầu chỉ đạo triển khai các hoạt động phòng chống dịch trong trường học.
Chủ động xây dựng phương án phòng chống dịch khi học sinh trở lại đi học trực tiếp.
Đồng thời, phối hợp với ngành y tế triển khai hiệu quả chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho lứa tuổi học sinh nhanh nhất, an toàn nhất theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu tăng cường kiểm tra, quản lý, xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng khan hiếm hàng hóa trên thị trường.
Hoặc lợi dụng dịch bệnh để định giá bán hàng hóa bất hợp lý đối với trang thiết bị y tế.
Dụng cụ bảo hộ như khẩu trang, găng tay để bảo vệ sức khỏe, dùng để phòng chữa bệnh.
Trung bình một tuần qua, Hà Nội ghi nhận 1.700 ca nhiễm một ngày, gấp đôi so với tuần trước và số ca nặng đang tăng dần.
Tính đến 26 tháng 12, Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế ghi nhận 197 ca tử vong, đa số đều mắc bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Trước tình hình đó, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo tất cả cơ sở khám chữa bệnh.
Trong và ngoài công lập triển khai các giải pháp giảm tử vong cho bệnh nhân covid mười.
Cụ thể, mỗi cơ sở tiếp nhận điều trị covid mười chín phải sẵn sàng điều trị hai tầng để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh covid mười chín chuyển mức độ bệnh.
Tất cả bệnh viện không được từ chối bệnh nhân diễn biến nặng, nguy kịch, đảm bảo F được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám, chữa bệnh gần nhất.
Sau khi sức khỏe của bệnh nhân ổn định, bệnh viện khám, phân loại mức độ bệnh và đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở y tế chuẩn bị đầy đủ thuốc, hệ thống oxy, bình, bồn, chai, thiết bị phụ trợ, bảo đảm tồn trữ và cung cấp oxy y tế cho người bệnh.
Người đến viện khám, chữa bệnh được sàng lọc kỹ, ưu tiên bảo vệ nhóm nguy cơ cao gồm người trên 50 tuổi, mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo tất cả người dân khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc mất khứu giác.
Liên hệ ngay với trạm y tế phường xã để được hướng dẫn và xét nghiệm miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc covid mười chín.
Các chuyên gia đề nghị thành phố cần xử lý nghiêm người vi phạm quy định phòng chống dịch, đồng thời có giải pháp bảo vệ nhóm nguy cơ, người cao tuổi, có bệnh nền để kiểm soát số ca nặng, giảm tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 đề nghị đừng chuyển toàn bộ F0 vào bệnh viện để giảm áp lực quá tải.
Các trạm y tế lưu động phải có người thường trực 24 trên 24 để trả lời thắc mắc cho f điều trị tại nhà, có thể huy động thêm y tế tư nhân, tình nguyện viên, bác sĩ về hưu tham gia.
Y tế lưu động đảm bảo thiết bị cần thiết như FPO2, máy đo oxy, có quyền chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Tổ covid cộng đồng ở thôn, bản, xã phường, ban quản lý trung cư, tổ dân phố, giám sát F ở nhiều vấn đề khác như trấn an tâm lý, nhu cầu an nghỉ, sinh hoạt.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn chuyên môn khoa nhiễm khuẩn thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1, khuyến cáo nhóm người lớn tuổi, bệnh nền khi có cơ hội tiêm bổ sung và tiêm nhắc mũi thứ ba thì cần tiêm sớm.
Nhóm này đáp ứng miễn dịch kém hơn, tiêm xong hai mũi cơ bản vẫn có nguy cơ mắc và trở nặng.
Chính quyền cần triển khai quyết liệt chiến lược đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người, thậm chí tổ chức tiêm vaccine lưu động cho nhóm dễ bị tổn thương, đảm bảo tất cả đều được vaccine bảo vệ.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến ngày 26 tháng 12, thành phố đã tiêm hơn 11 triệu mũi, trong đó kết quả tiêm cho người trên 18 tuổi mũi 1 đạt 98,3%, mũi 2 đạt 94.
Kết quả tiêm cho trẻ từ 12 đến 14 tuổi, số lượng mũi 1 đạt 98,1%, trẻ 15 đến 17 tuổi tiêm mũi 1 đạt 99.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận tổng cộng 39.409 ca nhiễm, trong đó số ca cộng đồng là 14.333 ca, còn lại là trong khu cách ly.
Liên tiếp trong hơn chục ngày qua, Hà Nội ghi nhận hàng nghìn ca mắc COVID-19 mỗi ngày, trong đó cao nhất lên tới gần 2.000 ca mắc một ngày. Dự báo số ca mắc mới sẽ tiếp tục tăng lên trong những ngày cuối năm.
Trước đó, thành phố Hà Nội có thông báo về cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Tính đến ngày 24 tháng 12. Theo đó, thành phố vẫn ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình về dịch COVID-19.
Tuy nhiên, có 8 quận được đánh giá ở cấp độ 3 màu cam, nguy cơ cao về dịch COVID-19, tăng thêm 6 quận so với lần đánh giá trước đó.
Thành phố chỉ còn duy nhất huyện Phúc Thọ ở cấp độ 1 màu xanh, 21 quận huyện còn lại ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình.
Các quận ở cấp độ 3 nguy cơ cao bao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ.
Cũng theo đánh giá, thành phố có 67 xã phường ở cấp độ 3, tăng 42, 116 xã phường ở cấp độ 2 và 396 xã phường ở cấp độ 1.
Sau khi có công bố cấp độ dịch trên địa bàn, các quận ở cấp độ 3 về dịch COVID-19 đã có văn bản điều chỉnh một số hoạt động trên địa bàn.
Cụ thể, các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Tây Hồ, Hoàng Mai thông báo siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính trong việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Tuyên truyền, nhắc nhở, kiểm tra, xử phạt theo quy định đối với các hành vi vi phạm, hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người chưa cần thiết, tăng cường họp trực tuyến và ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết công việc.
Các quận này cũng yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Trao đổi với báo chí, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, trước tình hình số ca mắc mới tăng nhanh, Hà Nội sẽ kịp thời điều chỉnh các biện pháp hành chính phù hợp như có thể xem xét dừng, hạn chế các hoạt động tập trung đông người, các hoạt động lễ hội, tôn giáo.
Mặc dù số ca mắc của Hà Nội tăng cao trong những ngày gần đây, nhưng quan trọng nhất là Hà Nội vẫn chủ động kiểm soát dịch, bà Hà nói.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, dự kiến số ca mắc mới COVID-19 mỗi ngày ở Hà Nội có thể còn tăng lên đến 2.000-3.000 trường hợp mỗi ngày trong dịp cuối năm.
Tuy nhiên vẫn trong dự báo và thành phố cũng đã có phương án đáp ứng. Đề cập đến thực tế, ngày càng nhiều địa phương trên địa bàn thành phố chuyển sang cấp độ 3, Giám đốc CDC Hà Nội cho biết sẽ khoanh gọn theo khu vực nguy cơ chứ không cách ly xã hội.